Tại An Giang, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Quang Thi cùng lãnh đạo các sở ngành đã tiến hành khảo sát và chỉ đạo xử lý dứt điểm khu vực sạt lở nghiêm trọng tại tổ 11 ấp Tắc Trúc, xã Nhân Hội, huyện An Phú.
Ngày 22 tháng 4, vụ sạt lở tại tổ 11, ấp Tắc Trúc, xã Nhơn Hội, huyện An Phú trên sông Bình Di, chiều dài hơn 35 m, ăn sâu vào đất liền 13 m, độ sâu khoảng 12 m, làm mất hoàn toàn đường giao thông liên xã dài khoảng 45 m.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân, chính quyền địa phương xã Nhơn Hội đã khẩn trương di rời 6 nhà dân sống gần khu vực sạt lở.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang Lâm Quang Thi cũng yêu cầu huyện An Phú phải bố trí lực lượng canh trực tại nơi sạt lở 24 trên 24 giờ, cảnh báo nguy hiểm, khẩn trương di rời những gia đình nào còn nằm trong khu vực nguy hiểm sạt lở, đảm bảo an toàn. Sở Tài nguyên.
phó chủ tịch ubnd tỉnh an giang lâm quang thi cũng yêu cầu huyện an phú phải bố trí lực lượng canh trương di rời những gia đình nào còn nằm trong khu vực nguy hiểm sạt lở đảm bảo an toàn